Mâu thuẫn trong lúc ăn tiệc sinh nhật, Trần Quốc Trung đã về nhà lấy dao và rủ thêm nhóm bạn đánh nhau làm 4 người bị thương.
Ngày hôm qua 6 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã bắt khẩn cấp Trần Quốc Trung và Dương Thành Nhân cùng trú tại tp Hồ Chí Minh để điều tra.
Rạng sáng ngày 3 tháng 9, Nhân rủ Trung, Nguyễn Thành Long và khoảng 10 người khác đến dự sinh nhật của mình.
Tại đây thì giữa Nhân và Trung nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Sau đó Trung về nhà lấy dao để đánh Nhân và rủ Nguyễn Văn Được đi cùng.
Nhóm của Trung đã dùng dao đuổi đánh nhóm của Nhân làm bốn người bị thương phải cấp cứu.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ khẩn cấp đối với Nhân và Trung về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Riêng Long và Được đã bỏ trốn.
Công an quận 12 đã phát thông báo yêu cầu hai đối tượng này sớm ra trình diện để được hưởng khoan hồng.
Bực tức khi thấy cha mình bị đánh, hai người con đã rủ thêm nhóm bạn dùng hung khí tấn công khiến hai người bị thương nặng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa xét xử 11 bị cáo về tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, ngày 22 tháng 6 năm 2022, Trà Huy Trí tổ chức ăn nhậu tại nhà và gọi con cháu đến để bàn chuyện trả thù.
Việc mình bị nhóm côn đồ Mai Xuân Trí và Lê Đắc Hiếu cùng chú tại quận Hải Châu đánh.
Bực tức khi nghe cha mình bị đánh, Trà Hưng Thọ và Trà Hưng Hoàng Anh đã gọi thêm Lê Văn Huy và một nhóm bạn đi cùng.
Đến nơi thì nhóm của Hoàng Anh đã dùng hung khí chém nhiều nhát khiến Mai Xuân Trí và Hiếu bị thương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trà Huy Trí 11 năm tù, Lê Văn Huy 7 năm tù cùng với tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Hai con của Trí là Trà Hưng Thọ 3 năm tù và Trà Huy Hoàng Anh 2 năm 6 tháng tù cùng với tội gây rối trật tự công cộng.
Bảy bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 đến 4 năm tù.
Còn tại Vĩnh Long, 26 năm tù là mức án mà Trần Quang Long, chú tỉnh Vĩnh Long phải nhận vì tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyên nhân dẫn đến án mạng vẫn là từ mâu thuẫn trên bàn nhậu.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn trên bàn nhậu, Long đã cầm súng đánh mạnh vào đầu của đối phương làm súng phát nổ và nạn nhân tử vong sau một thời gian điều trị.
Sau khi gây án, Long đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận cây súng bút và 4 viên đạn mua qua mạng với giá gần 2 triệu đồng để phòng thân.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Quang Long 20 năm tù giam về tội giết người, 6 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt là 26 năm tù. Thưa quý vị, mâu thuẫn trên quán nhậu rồi sử dụng hung khí gây ra án mạng, Lê Thiện Duy, chú huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên vừa bị bắt giữ về hành vi giết người. Chiều ngày 5 tháng 9 tại quán bia trên địa bàn xã Tân Dân, huyện Khoái Châu, Duy và anh Nguyễn Anh Quân, anh Nguyễn Đức Hào đã xảy ra mâu thuẫn. Duy đã dùng
Nhọn tấn công khiến cả anh Quân và anh Hảo bị thương. Hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Khoái Châu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, anh Hào tiếp tục được chuyển lên bệnh viện đa khoa Phố Nối và tử vong sau đó.
Gây án xong, Duy điều khiển xe máy về nhà, vứt con dao gây án trên đường đi.
Sau khi được lực lượng công an vận động thuyết phục, Duy đã nhận thức được hành vi của mình và đến công an huyện Khói Châu đầu thú.
Vào tối ngày hôm qua đã xảy ra một vụ cháy tại quán trà chanh trong một ngôi nhà 6 tầng ở quận Đống Đa, Hà Nội.
Thông tin ban đầu, đám cháy được phát hiện vào lúc khoảng 19 h 50 phút tại quán trà chanh nằm trong một ngôi nhà 6 tầng ở số 31 đường Láng, quận Đống Đa.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, lực lượng chức năng cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chữa cháy khu vực dập tắt ngọn lửa và đến khoảng 20 giờ 10 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, không gây thiệt hại về người. Các nhà xung quanh thiệt hại về tài sản không đáng kể.
Gia đình chủ nhà có 5 người đã thoát nạn khỏi đám cháy. Nguyên nhân ban đầu được nghi là do chập điện.
Khi đám cháy xảy ra, các nhà xung quanh đều bị cắt điện để đảm bảo an toàn. Và sau khi kiểm tra đường dây điện an toàn, các nhà xung quanh đã có điện trở lại bình thường.
Liên quan đến vụ việc 9 học sinh bị bỏng do nổ bóng bay, sự việc hết sức đáng tiếc xảy ra ngay trong ngày khai giảng tại trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện những học sinh này đang được điều trị vết thương cũng như là ổn định về mặt tâm lý.
Sau một ngày điều trị, 9 học sinh đang nằm viện đã ổn định sức khỏe thể chất và tinh thần, mức độ bỏng đã thuyên giảm.
Theo các bác sĩ, khả năng phục hồi rất cao, không để lại sẹo, chỉ số sinh tồn khá tốt. Dự kiến trong 1 đến 2 ngày tới, các cháu sẽ được xuất viện.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Định tiếp nhận 9 bệnh nhi bị bỏng do nổ bóng bay trong ngày khai giảng 5 tháng 9 trong tình trạng bị choáng, đau rát cánh tay và vùng mặt.
Sau quá trình cấp cứu, các bệnh nhân được chẩn đoán bỏng cấp độ 1-2, bỏng chủ yếu ở phần mặt và cánh tay.
Tin nhắn về dịch vụ ngân hàng và yêu cầu họ bấm vào một đường link. Đường link này thậm chí lại giống hệt với website của các ngân hàng, khiến cho nhiều nạn nhân không hề nghi ngờ bấm vào và đã bị mất thông tin, thậm chí là bị chiếm quyền truy cập tài khoản ngân hàng. Tuy nhiên, các chuyên gia an ninh mạng cho biết, người dùng hoàn toàn có thể nhận biết, phân biệt được các đường link lừa đảo này. Những tin nhắn giả mạo được gửi tới cho người dùng.